Làm việc với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông vào sáng nay, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đánh giá cao những kết quả tích cực mà Đắk Nông đã đạt được trong nhiều lĩnh vực.
Kịp thời tháo gỡ khó khăn, tạo điều kiện thuận lợi cho các thành phần kinh tế triển khai các kế hoạch, đặc biệt là các doanh nghiệp thực hiện thí điểm dự án bô xít tại Tây Nguyên.
Với những kết quả tích cực đã đạt được trong đầu tư sản xuất, nâng cao mức sống của người dân, chỉ số công nghiệp, hoạt động kinh doanh thương mại và xuất nhập khẩu liên tục tăng đã thể hiện rõ vai trò của chính quyền.
Đây là nền tảng mà lãnh đạo tỉnh Đắk Nông cần tiếp tục phát huy trong thời gian tới.
Về dự án bô xít, Bộ trưởng Trần Tuấn Anh nêu quan điểm, đây là dự án có hiệu quả và rất khả thi, đã được bổ sung về cơ chế chính sách, chiến lược phát triển nhôm và gắn với thương hiệu của sản phẩm nhôm để trở thành thương hiệu quốc gia.
Do vậy, cần mở rộng công suất để phát triển công nghiệp chế biến, ngay cả luyện kim màu.